Sau khi nhân dân đã đồng tình ủng hộ và bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 39B có quy mô đường cấp 3 đồng bằng, tổng mức đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.
Có tổng chiều dài 28,9 km, được thực hiện từ tháng 9 năm 2010, đi qua ba huyện thuộc tỉnh Thái Bình là Kiến Sương, Tiền Hải và Thái Thụy.
Trong đó trên địa bàn huyện Thái Thụy, dự án đi qua 8 xã và thị trấn Diêm Điền với chiều dài 15,61 km, có 1.986 hộ dân trong diện giải tỏa.
Tuyến đường 39B qua địa phận xã Thái Thọ dài 1.300 m, liên quan đến 120 hộ dân.
Quá trình giải phóng mặt bằng có 104 hộ đã nhận tiền bồi thường.
Hỗ trợ với tổng vốn kinh phí hơn 12 tỷ đồng.
Việc nâng cấp cải tạo quốc lộ 39B đã nhận được sự đồng thuận của người dân.
Các gia đình đã ký biên bản bàn giao mặt bằng cho nhà đầu tư Tasco để thi công trên 300 mét đường cuối cùng trên tuyến.
Trong chiến lược phát triển kinh tế của tỉnh Thái Bình thì đường 39B có vị trí quan trọng cho giao thương giữa các huyện ven biển.
Nhất là thu hút đầu tư và phát triển khu kinh tế ven biển đang được xem là hướng đi mới của tỉnh Thái Bình.